Sau 2 năm chờ đợi, con trai vẫn không được đi xuất khẩu lao động theo chính ngạch, gia đình bà Toàn đã quyết định tìm đến công ty môi giới xuất khẩu lao động.
Số tiền bỏ ra để sang được Hàn Quốc cao gấp 3 lần so với những người khác, nhưng thực tế lại khác xa so với thỏa thuận ban đầu trong hợp đồng. Em nó đi không may sang công ty bên đấy nó chuyển bao nhiêu công ty chứ không nguyên công ty lúc mà trong hợp đồng. Công ty này làm ít lương mà thấp mà không đúng với hợp đồng.
Người phụ nữ này cũng là một trong những nạn nhân bị lừa bởi công ty môi giới xuất khẩu lao động.
Mình cũng có chứng kiến là bạn bè bị bắt, đứng từ xa nhìn thấy. Đấy, mình chạy ra ngoài được thì nhìn thấy bạn bè bị bắt.
Rồi bị bắt rồi còng tay đưa lên xe rồi về làm các thủ tục rồi thì cũng phải vào tù ngồi. Vào trong tù ngồi khoảng 20 đến 25 ngày.
Lao động chui khiến người lao động sẽ phải đối mặt với rất nhiều rủi ro, bị lợi dụng, bị bóc lột, thậm chí đe dọa tính mạng mà không được các cơ quan chức năng bảo vệ.
Bị chủ đánh đập, thậm chí là bị nợ nương và thậm chí là còn bị quỵt lương.
Nhưng tuy nhiên các anh chị em không dám khai báo với cảnh sát, với chính quyền địa phương, bởi vì là các anh chị em thường sợ là bị trục xuất về nước.
với gần một ba trăm linh người các anh chị em không có thể bảo vệ
Lao động Hà Tĩnh đang cư trú và làm việc bất hợp pháp trên đất nước Hàn Quốc.
Chính phủ nước này đã quyết định ngừng tuyển dụng lao động đối với 7 huyện của tỉnh Hà Tĩnh theo chương trình ESP.
Sự việc này đã gây ra nhiều hệ lụy cho những người lao động hợp pháp cũng như ảnh hưởng đến tình hình xuất khẩu lao động của Việt Nam nói chung và Hà Tĩnh nói riêng.
Những lao động hợp pháp. Thực trạng này cũng sẽ gây ảnh hưởng tới khoảng 2.000 lao động đã học tiếng Hàn đang chờ xuất cảnh.
Nếu mà một du học sinh bỏ trốn thì ảnh hưởng đến rất nhiều đến trường.
Giống như trường ở top 1 mà nếu có học sinh bỏ trốn thì lấy không được nữa.
Hoặc là rồi việc làm thêm thì cũng khó khăn hơn, công ăn sẽ gắt ghe hơn đối với học sinh du học ạ.
Tỉnh đã có chỉ thị, hẳn một chỉ thị chuyên đề về công tác tuyên truyền vận động cái lao động.
Quốc về nước đúng thời hạn. Cái giải pháp thứ hai là chúng tôi cũng rất chú trọng.
Đấy là làm việc với các doanh nghiệp đầu tư của nước ngoài trên địa bàn tỉnh để tạo cơ hội cho cái lao động mà sau khi về nước thì tiếp cận với các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài để vào làm việc.
Không chỉ các thị trường truyền thống như Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan mới xuất hiện hiện tượng môi giới, cò mồi.
Mà ngay cả chương trình đưa điều dưỡng đi làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức. Mặc dù Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương
Mới chỉ dừng lại ở dự án thí điểm giữa hai chính phủ và Cục Quản lý Lao động nước ngoài, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là đơn vị đầu mối duy nhất thực hiện thí điểm.
Song trong thời gian qua vẫn xuất hiện tình trạng nhiều trang web giả mạo. Trên các trang quảng cáo, rao vặt, thậm chí với mức môi giới lên tới 8.500 euro, tương đương với 200 triệu đồng. Công ty không được cấp giấy phép, tung thông tin quảng cáo tuyển dụng lao động trái phép. Trao đổi về vấn đề này.
Thậm chí với mức môi giới lên tới 8.500 euro, tương đương với 200 triệu đồng.
Trong khi đó, theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Thì những người trúng tuyển sẽ không bị mất phí mà còn được đào tạo tiếng Đức miễn phí trong 6 tháng.
Ngoài ra, những chương trình đưa điều dưỡng đi Đức dưới hình thức du lịch, du học nếu xảy ra những rủi ro nào thì không thuộc trách nhiệm quản lý và cấp phép của cục.
Vấn đề hiện nay thì du học sinh là vấn đề là nếu mà theo về mà ngạch quản lý du học sinh thì như tôi biết thì là Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì chúng tôi tuy nhiên với cái này.
Gắn với những cái vấn đề cái điều dưỡng viên thì chúng tôi muốn sẽ làm việc với cái như Đại sứ quán Đức tại Việt Nam cũng như cơ quan quản lý, các cơ quan quản lý của Cộng hòa Liên Đức.
Làm sao để làm sao kiểm soát, để đảm bảo cái quyền lợi và lợi ích hợp pháp của các ứng viên.
Tính từ năm 2007 đến năm 2017, cả nước đã có khoảng hơn 60 doanh nghiệp bị thu hồi giấy phép do vi phạm các quy định của luật người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.

Đặc biệt không phải chỉ các thị trường lao động truyền thống như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc, người lao động mới dễ dàng bị dụ dỗ, dẫn dắt và sập bẫy. Những dấu hiệu lừa đảo, bỏ rơi người lao động giờ đây lan sang cả lĩnh vực du học Nhật Bản và thị trường.

Kỳ sau. Xin mời quý vị và các bạn chú ý theo dõi. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.